Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin đến từ tỉnh Tây Ninh.
Thưa quý vị, đồn biên phòng Lò Gò phối hợp với đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh bắt quả tang đối tượng Huỳnh Công Khanh.
Sinh năm 1984, đang tập kết 198 thùng bia lậu mang nhãn hiệu Tiger để đưa đi tiêu thụ.
19 h 30 phút ngày 1 tháng 4 tại ấp Hảo Lợi, xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Đồn biên phòng Lò Gò phối hợp cùng đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Tiến hành kiểm tra hành chính xe ô tô mang biển kiểm soát 70C 73370 do Huỳnh Công Khanh làm chủ.
Khi đang chất lên xe 198 thùng bia hiệu Tiger để mang đi tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, Khanh đã không xuất trình được giấy tờ, chứng từ về nguồn gốc của số bia trên.
Qua làm việc, Huỳnh Công Khanh khai nhận.
Số bia trên là của mình và là hàng nhập lậu từ Campuchia.
Đồn biên phòng Lò Gò đã tiến hành lập biên bản xử phạt hành chính Huỳnh Công Khanh.
Vì hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu và tạm giữ phương tiện tăng vật gồm một xe ô tô.
Cùng 198 thùng bia hiệu Tiger để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Châu Đốc, An Giang cho biết.
Trong lúc tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Phát hiện và bắt quả tang một xe ô tô tải.
Vận chuyển nhiều hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Giờ ngày hai tháng 4, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Châu Đốc.
Tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Khi đến đường Tân Lộ Kiều Lương thuộc khóm 8, phường Châu Phú A.
Thì phát hiện xe tải biển kiểm soát 67 H 383 do Lê Hoàng Ân.
Sinh năm 1982, trú tại địa phương điều khiển, có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe chở 7 bộ.
Máy lạnh đã qua sử dụng và 159 sản phẩm bình giữ nhiệt.
Mỹ phẩm, nước giặt, nhãn mác nước ngoài và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An vừa ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính trên 100 triệu đồng đối với hai đối tượng.
Về hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào khoảng 17 h 20 phút ngày năm tháng 3 năm.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Vĩnh Hưng.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện tuần tra trên tuyến đường tỉnh lộ 831 C.
Thuộc ấp 1 xã Vĩnh Bình, huyện Vĩnh Hưng, phát hiện xe ô tô tải do Sơn điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng xe kiểm tra.
Phát hiện trên xe có chở Nhân và 600 thùng bia không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua xác minh, Tâm thông qua người quen biết có bán bia giá rẻ.
Nên cùng Sơn và Nhân hùn mua 600 thùng bia bán lại kiếm lời.
Sau đó, Tâm đặt mua 600 thùng bia, Sơn điều khiển xe ô tô chở Nhân, Tâm đến địa điểm để nhận bia.
Sau khi chở 600 thùng bia về thị trấn Vĩnh Hưng để tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, thời gian qua lực lượng công an tại tỉnh An Giang đã chủ động phối hợp.
Cùng các lực lượng chức năng triển khai đồng bộ các biện pháp trong đấu tranh.
Phòng chống các loại tội phạm trên tuyến biên giới, nhất là tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Buôn lậu và gian lận thương mại. Qua đó đã đem lại những kết quả tích cực trên tuyến biên giới Tây Nam.
Trong quý 1 năm 2022, chỉ tính riêng trên địa bàn huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Công an huyện cùng lực lượng chức năng đã phát hiện 116 vụ xuất nhập cảnh trái phép liên quan 538 đối tượng.
Trong đó có nhiều vụ buôn lậu và gian lận thương mại khi các đối tượng cố tình tuồn hàng hóa.
Từ nước Campuchia vào Việt Nam và ngược lại.
Các đối tượng là ở phía Campuchia, họ đã lập những cái trang mạng xã hội để thông tin là tìm người.
Có cần việc làm để sang Campuchia làm việc.
Thì lương bổng thì đại khái lương thì nó để rất cao, thu hút cái người dân.
Người ta nhẹ dạ cả tin, người ta không biết, người ta mới tìm đường đến An Phú để xuất cảnh sang Campuchia.
Song song đó, để được xuất cảnh thuận lợi đó thì đối tượng Campuchia lúc nào cũng có một cái đường dây mắt xích.
Để khi các đối tượng từ nơi khác đến thì các đối tượng là ở địa bàn của An Phú là tiếp nhận.
Đưa là vào các nhà trọ, nhà nghỉ để giấu trong đó, rồi lợi dụng những cơ hội mà lực lượng chức năng là sơ suất để đưa sang qua Campuchia.
Chỉ trong 4 tháng đầu năm, lực lượng công an đã khởi tố 4 vụ liên quan 12 đối tượng có hành vi tổ chức môi giới.
Đưa người khác ra nước ngoài trái phép. Các đối tượng còn lại, cơ quan chức năng đã quyết định xử phạt hành chính.
Bên cạnh đấu tranh, lực lượng công an ở đây cũng chủ động phối hợp cùng lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến cho người dân, nhất là người dân sống tại các khu vực biên giới.
Về âm mưu thủ đoạn của các loại tội phạm và những quy định của pháp luật liên quan đến hành vi xuất nhập cảnh trái phép.
Và chế tài đối với các hành vi này.
Về nhà lại, tôi cũng tuyên truyền cho anh em người dân tộc Chăm tôi đi Campuchia về phải ngay cửa khẩu.
Đừng có đi trốn rồi đi lén này kia nọ, phải chấp hành theo chủ trương Đảng nhà nước.
Bên cạnh công tác là phòng chống dịch và chống xuất nhập cảnh trái phép.
Đồn biên phòng Phú Hội đã kết hợp với các lực lượng công an xã, công an huyện thường xuyên tổ chức tuần tra.
Mật phục, chống buôn lậu, gian lận thương mại và các loại tội phạm.
Sự phối hợp nhịp nhàng giữa các lực lượng đã nâng cao ý thức người dân.
Từ đó tích cực hỗ trợ lực lượng chức năng khi phát hiện các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Phát huy sức mạnh toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
An ninh biên giới quốc gia.

hành vi xuất nhập cảnh là hành vi
Xuất nhập cảnh là hành vi trái pháp luật và luôn bị xử lý nghiêm.
Vậy nên bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Thì mỗi công dân cần nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Đồng thời tố giác kịp thời các hành vi xuất nhập cảnh trái phép.
Nhằm góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Theo Hiệp hội Du lịch Việt Nam, du lịch là ngành kinh tế tổng hợp.
Gắn với nhiều ngành và lĩnh vực khác.
Cộng đồng doanh nghiệp du lịch hiện có khoảng 40 thành viên.
Với hơn 1 triệu lao động trực tiếp và 2 triệu lao động gián tiếp.
Ngành du lịch phát triển sẽ tạo động lực thúc đẩy kinh tế xã hội.
Và góp phần cải thiện đời sống cho cộng đồng dân cư.
Bởi vậy, việc hỗ trợ tốt nhất và cần nhất cho các doanh nghiệp du lịch trong lúc này.
Là ban hành ngay những chính sách phù hợp với tình hình mới.
Đồng thời nhận diện những nút thắt đang cản trở ngành du lịch.
Như việc cấp visa cho khách du lịch vào Việt Nam.
Hay chấp nhận hộ chiếu vaccine như xu hướng chung mà nhiều nước trên thế giới đang áp dụng.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết.
Doanh nghiệp này tổ chức chạy lại tàu khách Hà Nội Lào Cai.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 để phục vụ du khách đi du lịch Sapa.
Chiều ga Hà Nội đi, tàu SB3 chạy các ngày 29 và 30 tháng 4 vào lúc 22 h.
Đến ga Lào Cai lúc 6 giờ 5 phút.
Chiều ga Lào Cai về, tàu SB4 chạy các ngày mùng 2, mùng 3 tháng 5.
Đến ga Hà Nội lúc 5 giờ 30 phút sáng.
Hành khách có thể di chuyển giữa ga Lào Cai và thị xã Sapa bằng xe buýt hoặc taxi.
Cũng dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Đường sắt chạy thêm nhiều tàu khách từ Hà Nội đi các tỉnh Quảng Bình, Huế.
Phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách.
Đầu tư vào bất động sản cần vốn và nguồn vốn này có thể tìm được từ các ngân hàng.
Tuy nhiên, với những yêu cầu về kiểm soát tăng trưởng tín dụng.
Các ngân hàng cũng đã có động thái siết chặt mảng.
Cho vay bất động sản nhằm kiểm soát rủi ro trong lĩnh vực này.
Hiện nhiều ngân hàng cho biết chỉ cho vay với những khách hàng có nhu cầu mua nhà để ở.
Đồng thời nói không với cho vay đầu cơ bất động sản.
Từ ngày 2 tháng 4, thành phố Hồ Chí Minh chính thức công bố giá bán các mặt hàng thiết yếu.
Tham gia chương trình bình ổn thị trường năm 2022 và Tết Quý Mão hai nghìn hai mươi bốn.
Theo đó, các mặt hàng thịt gà và trứng gia cầm sẽ áp dụng giá cao hơn giá cũ.
Từ 7 đến 14% nhưng đảm bảo thấp hơn thị trường.
Riêng thịt lợn vẫn giữ mức giá bán như cũ.
So với chương trình bình ổn thị trường năm ngoái.
Đây là nỗ lực của thành phố Hồ Chí Minh để bình ổn thị trường, chia sẻ khó khăn với người tiêu dùng.
Quý vị thân mến, từ đầu năm đến nay, giá phân bón và nguyên liệu thức ăn chăn nuôi.
Đã liên tục tăng và dự báo là giá sẽ còn tăng thêm trong những ngày tới.
Hiện thì giá thức ăn chăn nuôi.
Như đậu tương, ngô tăng khoảng 20%, cá mì tăng 32,8%, phân bón tăng 30.
Đây là lần thứ 10 liên tiếp từ cuối năm 2020 các sản phẩm này tăng giá.
Ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động chăn nuôi của người nông dân.
Và sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Vụ đông xuân năm nay, gia đình ông Tống Văn Tú ở Hải Dương cấy hơn 4 sào lúa.
Thời điểm này đang bước vào giai đoạn chăm bón đợt 1.
Khi các cửa hàng vật tư nông nghiệp đều tăng giá bán các loại phân bón.
Khiến ông Tú không khỏi băn khoăn.
Thị trường nó tăng nhiều quá cho nên là cái mức độ chăm bón của bà con là cũng ảnh hưởng đến cây trồng của cây lúa. Cho nên là chúng tôi bây giờ người nông dân này mong làm sao nhà nước xem xét và bình ổn cho bà con và giúp đỡ bà con về cái để bà con chăm sóc cây lúa cũng như các cái cây màu khác. Trang trại của bà Trương Thị Trang đang chăn nuôi 16.000 con gà đẻ trứng.
Từ đầu năm đến nay.
Giá mỗi bao cám cho gà đẻ tăng tới 75.000 đồng một bao 25 kg.
Với mức tăng này, trang trại gà của gia đình bà phải đội thêm chi phí.
Mỗi tháng 150 triệu đồng tiền thức ăn.
Nếu giá cám tiếp tục tăng thì sẽ không có lãi.
Giá thức ăn nó tăng liên tục tăng.
Thì gia đình chăn nuôi nó cũng chi phí đầu vào thì nó lớn.
Đầu ra thì nó cũng không được ổn định cho lắm.
Thì chăn nuôi nó cũng không có lợi nhuận mấy.
Cũng mong sao các cấp các ngành có bình ổn cái giá thức ăn chăn nuôi.
Sao cho nó hợp lý cho bà con chăn nuôi thì nó đỡ rủi ro.
Vâng, được biết là giá phân bón và thức ăn chăn nuôi tăng.
Do nguyên nhân chủ yếu là ảnh hưởng của thời tiết bất lợi.
Từ các khu vực trồng chính tại các nước Nam Mỹ.
Đồng thời thì cuộc khủng hoảng chiến sự thế giới.
Đang tác động lớn đến giá ngô và lúa mì trên thị trường thế giới và cả Việt Nam.
Chính vì thế mà nhiều người nông dân vẫn đang gặp khó khăn trồng chất khó khăn như hiện nay.
Thức ăn chăn nuôi thì tăng lâu rồi, tăng lên mấy lần.
Bởi vì đất nước chúng ta là nhập đến 80% thức ăn chăn nuôi.
Của Trung Quốc, của các nước khác, Ấn Độ.
Thế thì chúng ta bị phụ thuộc khi mà giá nó lên thì giá nó lên thôi.
Nhưng mà cái quan trọng là thức ăn chăn nuôi lên.
Nhưng mà giá lợn thì rẻ, giá gà vịt lại rẻ.
Cái đó là mâu thuẫn rồi.
Giá thức ăn chăn nuôi, phân bón.
Tăng quá cao đã ăn sâu vào phần lãi của người chăn nuôi.
Bên cạnh đó thì các doanh nghiệp chăn nuôi lớn cũng đang bị giảm lợi nhuận.
Chính vì vậy dẫn tới việc lượng tiêu thụ thức ăn chăn nuôi.
Chỉ bằng 50% so với cùng kỳ năm 2021.
Tìm cách ứng phó để vượt qua giai đoạn này cũng là vấn đề đang được đặt ra.
Cần phải tìm hiểu và nắm bắt vào cái nhu cầu cũng như là cái tín hiệu của thị trường.
Và bên cạnh đó, với những cái loại vật nuôi và ở những địa phương.
Mà có thể tận dụng được cái nguồn.
Thức ăn sẵn có thì có thể phối hợp vào cho đàn vật nuôi như trâu bò hoặc là gia cầm.
Để nhằm giảm bớt chi phí giá thành trong chăn nuôi.
Hiện nay giá thức ăn chăn nuôi cũng như phân bón tăng cao.
Do Việt Nam một phần phụ thuộc vào nguồn nhập khẩu.
Điều đó khiến việc kinh doanh thức ăn chăn nuôi, phân bón gặp nhiều khó khăn.
Thực tế là nhiều cửa hàng thức ăn chăn nuôi, phân bón.
Hiện đang bán hàng rất cầm chừng.
Chỉ khi khách đến mua mới gọi hàng từ đại lý trở đến tận nơi giao cho khách.
Thức ăn chăn nuôi, tổ chức các hội nghị, các cái là hướng dẫn.
Để các doanh nghiệp làm sao đó chúng ta có thể giảm.
Trong đó được nhiều giải pháp đồng bộ.
Kể cả giải pháp hành chính, giải pháp kỹ thuật.
Trong đó có những cái việc là chúng ta căn cơ trước mắt và lâu dài.
Kể cả là những cái phụ phẩm trong nông nghiệp.
Và đặc biệt là chúng ta có hàng trăm triệu tấn.
Phụ phẩm nông nghiệp của chúng ta đang tính nữa.
Đưa vào trong cái quá trình sắp tới của cái việc.
Là sản xuất thức ăn nuôi giảm giảm cái giá phụ thuộc vào cái thức ăn chăn nuôi ở bên ngoài.
Thức ăn chăn nuôi phải giải quyết bài toán chiến lược lâu dài.
Về vấn đề tự túc thức ăn chăn nuôi.
Rồi tổ chức lại sản xuất chăn nuôi.
Theo cái luật chăn nuôi mới mà mới ban hành.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Sắp tới sẽ làm việc với các doanh nghiệp nhập khẩu nguyên liệu.
Để bàn giải pháp ổn định giá đầu vào cho sản xuất nông nghiệp trong nước.
Nhằm tránh cú sốc trước đà tăng giá của nhiều loại mặt hàng hiện nay.